Bệnh nhân A, 26 tuổi, là một huấn luyện viên aerobic, đến Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh trong tình trạng đau bụng dữ dội sau khi dạy học viên.
Kết quả chụp CT cho thấy người bệnh loại trừ viêm ruột thừa, ghi nhận có xuất huyết buồng trứng trái.
Bác sĩ chẩn đoán nang hoàng thể của bệnh nhân vỡ gây xuất huyết trong ổ bụng.
Phụ nữ có hai buồng trứng với chức năng tạo trứng và tiết hormone sinh dục.
Mỗi tháng trong chu kỳ kinh nguyệt, sau khi rụng trứng, buồng trứng sẽ hình thành nang hoàng thể, nang tồn tại trong khoảng 2 tuần.
Kéo dài từ sau khi rụng trứng cho tới trước ngày đầu tiên của chu kỳ kinh nguyệt tiếp theo.
Dưới tác dụng của nội tiết tố tuyến yên, nang trứng trưởng thành sẽ rụng, noãn rụng di chuyển vào vòi trứng, chờ tinh trùng đến thụ tinh.
Nếu điểm rụng trứng chạm mạch máu nhỏ thì có thể tự cầm máu, tự lành.
Ngoài nguyên nhân tự vỡ, khi có tác động ngoại lực như tập thể dục mạnh, lao động quá mức, quan hệ tình dục sai cách cũng dẫn đến vỡ nang hoặc nang đã vỡ, tự cầm máu nhưng vẫn có nguy cơ xuất huyết chảy máu lại.
Aerobic là bộ môn thể dục cường độ cao, thực hiện các động tác giật, lắc bụng mỗi ngày.
Bác sĩ cho rằng nguyên nhân vỡ nang do bệnh nhân A tập thể dục quá mạnh, máu không thể tự cầm gây xuất huyết.
Nếu chị tiếp tục đi dạy, phần bụng sẽ bị ép nặng và đập mạnh, năng vỡ nghiêm trọng hơn, có thể xuất huyết ồ ạt, nặng hơn là sốc mất máu, khó giữ tính mạng.
Tình trạng nguy hiểm hơn nếu bệnh nhân bị rối loạn đông máu hoặc đang điều trị thuốc chống đông máu.
Bệnh nhân được nhập viện, sử dụng thuốc cầm máu.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Thanh Hùng, Phó khoa sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Tp Hcm cho biết, nếu không đáp ứng điều trị, có thể sẽ phải phẫu thuật.
Sau 6 đến 12 giờ sử dụng thuốc, người bệnh đáp ứng tốt, cơn đau giảm và hết đau sau 48 giờ nhập viện.
Các xét nghiệm máu và siêu âm cho thấy tình trạng xuất huyết đã tự cầm.
Trước đó, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cũng từng tiếp nhận một bệnh nhân nữ 38 tuổi ở Đồng Nai bị đau bụng dưới.
Hai hôm sau, bụng bắt đầu trướng, đến ngày thứ bảy bụng phình to hơn.
Người bệnh được chụp CT scan, nghi ngờ u quái buồng trứng trái vỡ, tràn dịch khắp ổ bụng.
Ekip tiến hành phẫu thuật nội soi ổ bụng khẩn cấp để chẩn đoán nguyên nhân.
Khi dụng cụ nội soi vào ổ bụng, ekip phát hiện một thùy khối u buồng trứng bên trái đã vỡ.
Chảy dịch ổ bụng, còn một thùy chưa vỡ chứa tóc và chất bã.
Theo bác sĩ Hùng, căn cứ vào tình trạng dịch tràn ngập ổ bụng.
Có thể nhận định chị Hát bị vỡ u ngay sau khi sử dụng vòng lắc eo và đập mạnh vào vùng bụng.
Vỡ u sẽ gây đau đột ngột ở vùng chậu.
Trường hợp chị Hát có triệu chứng nhưng đi khám trễ do nghĩ cơn đau xuất phát từ việc tập thể dục.
Vì vậy, bệnh nhân đối mặt với nguy cơ nhiễm trùng cao do sự phát tán các chất trong khối u ra khắp ổ bụng.
Có thể dẫn đến tình trạng sốc và nhiễm độc.
Nếu phát hiện trễ hơn, người bệnh có thể tử vong.
Bác sĩ Hùng cho biết, ekip tiến hành hội chẩn ngay tại phòng mổ, quyết định mổ hở để tách dính rửa ổ bụng.
Ca phẫu thuật vô cùng khó khăn vì người bệnh bị dính sẹo mổ do có tiền sử chấn thương do tai nạn giao thông.
Phải phẫu thuật cắt lách và thận trái cách đây 20 năm.
Ngoài ra, u buồng trứng vỡ là nang chứa dịch bã nhầy.
Dịch này rất khó rửa.
Nếu không được rửa sạch, dịch nằm sót lại trong ổ bụng sẽ dẫn tới tình trạng nhiễm trùng nhiều nơi trong khoang bụng.
Sau 2 giờ phẫu thuật, bác sĩ hút ra được khoảng 3 lít dịch tự do trong ổ bụng.
Bóc khối u còn sót lại, vệ sinh ổ bụng, bảo tồn buồng trứng.
Khối u được bóc ra chứa đầy bã nhờn, tóc.
Đây là u quái buồng trứng, phổ biến nhất ở phụ nữ trong độ tuổi từ 20 đến 30.
Đa số u này là dạng nang chứa dịch, nằm một bên buồng trứng và lành tính.
Sau mổ, chị Hát tiếp tục theo dõi tại khoa, dùng thuốc kháng sinh điều trị nhiễm trùng.
Tập thể dục giúp cơ thể khỏe mạnh.
Tuy nhiên, vì đặc điểm và chu kỳ sinh lý của phụ nữ.
Các bác sĩ cảnh báo nếu không tập đúng hay quá độ sẽ tiềm ẩn một số nguy cơ.
Như vỡ buồng trứng, sa tử cung, chấn thương bộ phận sinh dục.
Để phòng tránh, phụ nữ nên hạn chế tập thể dục quá mạnh.
Nhất là những động tác trực tiếp tác động vào vùng bụng.
Bên cạnh đó, không mang vác nặng vào giữa chu kỳ kinh nguyệt, tránh quan hệ tình dục mạnh.
Những người có triệu chứng đau bụng dưới bất thường.
Cần chủ động đi khám tại các cơ sở y tế uy tín để điều trị kịp thời.